Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, Bắc Bộ chuẩn bị đón không khí lạnh tăng cường gây mưa diện rộng, trời rét đậm, có nơi rét hại, dưới 10 độ C.
Theo đó, chiều tối và đêm 25 tháng 2, khối không khí lạnh tăng cường sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc.
Khối khí này kết hợp với dòng siết gió Tây trên cao gây mưa nhỏ ở Bắc Bộ, mưa to ở Bắc và Trung Trung Bộ.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ trời tiếp tục rét đậm, có nơi rét hại.
Các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 13 16 độ C.
Vùng núi từ 10 đến 13 độ C, vùng núi cao dưới 10 độ C.
Thủ đô Hà Nội có mưa, trời rét với nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 15 độ C.